Từ năm 2018 đến năm 2021. Trong đó, phần đất ở gần 40.000 m2, tương đương 370 lô nền, chiếm tỷ lệ 55.
Đất dịch vụ khoảng 3.700 m hai, chiếm tỷ lệ năm.
Để thực hiện dự án này, Quảng Ngãi còn cấp không qua đấu thầu cho chủ đầu tư mò cát để san lấp mặt bằng dự án khu nghỉ dưỡng Nghĩa Thuận.
Điều đáng nói, dù dự án khu tái định cư đang trong giai đoạn xây dựng giang dở, chưa hoàn thiện.
Nhưng đã được trao giá một cách công khai.
Theo đó, giá đất nền tại đây giao động từ 150 đến 600 triệu đồng một lô.
Nhầm tính thì giá bán trung bình là 300 triệu đồng một lô.
Nhận lên với 370 lô thì số tiền mà chủ đầu tư sẽ thu về ước tính trên 100 tỷ đồng.
Qua trao đổi với phóng viên, chính quyền địa phương đã xác nhận công ty Hà Mỹ Á vẫn chưa hoàn thành công tác đền bù cũng như thủ tục pháp lý.
điều đáng nói dù dự án khu tái định cư đang trong giai đoạn xây dựng giang giờ chưa hoàn thiện

qua trao đổi với phóng viên chính quyền địa phương đã xác nhận công ty hà mỹ á vẫn chưa hoàn thành công tác đền bù cũng như thủ tục pháp lý

nhưng việc công ty tiến hành san lấp mặt bằng là hoàn toàn hợp pháp
Thủ tục pháp lý mà chủ đầu tư đã san lấp mặt bằng thì sai.
Mặt khác, người dân mua đất thuộc dự án tái định cư vào lúc này cũng tiềm ẩn nhiều nguy cơ bất lợi.
Chưa có cái chủ trương cưỡng chế thu hồi mà nhà đầu tư đưa máy móc vào lập như vậy thì nó là không đúng quy định của pháp luật.
Trong trường hợp này chỉ là đất trên giấy tờ chưa quy hoạch 1.500 thì chưa được quyền mua bán.
Nếu mua bán như vậy thì nó trái quy định pháp luật, nếu có tranh chấp xảy ra thì cái hợp đồng này là vô hiệu.
Dư luận đặt câu hỏi là tại sao một dự án để xảy ra sai sót lớn như vậy mà tới thời điểm này chính quyền địa phương vẫn không hề có biện pháp chấn chỉnh.
Thì ông Lê Trung Thành, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Tư Nghĩa cho biết vì dự án nằm ở vị trí khuất nên chưa kịp phát hiện.

thì ông lê trung thành chủ tịch ubnd huyện tư nghĩa cho biết vì dự án nằm ở vị trí khuất nên chưa kịp phát hiện
Thì lý do quản lý kém hay là nhắm mắt làm ngơ?
Trong quyết định chấp thuận đầu tư được tỉnh Quảng Ngãi phê duyệt vào tháng 12 năm 2016, ghi rõ mục tiêu dự án đầu tư du lịch sinh thái, nghỉ dưỡng tắm bùn kết hợp với sản xuất nông nghiệp sạch, sản xuất nước khoáng đóng chai.
Tuy nhiên đến nay, dù đã hoàn thành giai đoạn 1, đưa vào hoạt động gần cả năm nay, nhưng công ty Hà Mỹ Á quên chuyện sản xuất nông nghiệp sạch và cũng quên luôn.
Việc làm hệ thống xử lý nước thải.
Theo đó, toàn bộ nước thải trong quá trình sử dụng và vận hành các hạng mục của dự án được chủ đầu tư tống thẳng ra khu vực đất trồng lúa gần đó.
Toàn bộ khu vực trồng lúa lâu năm giờ bị bỏ hoang cho cỏ mọc.
Trong khi nhà đầu tư vẫn chưa xử lý, tháo gỡ khó khăn thì người nông dân cũng chỉ biết cắn răng chịu đựng.
Và tịch thu giấy phép kinh doanh từ 1 tháng đến 24 tháng. Như vậy, việc kinh doanh sinh lợi đã diễn ra được 9 tháng.
Tuy nhiên, việc chấp hành các quy định thì doanh nghiệp lại ngang nhiên bỏ qua.
Lợi nhuận thì về túi doanh nghiệp, còn ô nhiễm môi trường, khó khăn trong sản xuất thì người dân phải gánh chịu.
Quay trở lại dự án tuyến đường tỉnh lộ DT 623B vào khu suối nước nóng.
Trao đổi với phóng viên về việc sử dụng một khoản ngân sách khá lớn như vậy để làm đường vào dự án cho công ty Hà Mỹ Á.
Tỉnh có quá ưu ái cho doanh nghiệp hay không?
Ông Đỗ Vũ Bảo, Phó Giám đốc Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng các công trình giao thông tỉnh Quảng Ngãi cho rằng.
Dự án là có mục tiêu đầu tư là để đảm bảo cái an toàn giao thông cũng như là giao thông thông suốt vào các khu vực dự án.
Khu du lịch sinh thái nghỉ dưỡng Tắm Bùn Suối Nóng Nghĩa Thuận.
Bên cạnh đó là góp phần vào việc là phát triển cái hạ tầng du lịch, hạ tầng kinh tế xã hội của địa phương.
Lợi đâu thì chưa thấy, chỉ biết từ ngày xã Nghĩa Thuận biến thành đại công trường phục vụ cho 3 dự án cùng lúc.
Thì người dân chính là đối tượng bị ảnh hưởng nhiều nhất.
Mất đất sản xuất với giá đền bù rẻ mạt, họ còn phải hứng chịu tình trạng ô nhiễm trong quá trình thi công.
Bức xúc gửi đơn phản ánh tới các cơ quan chức năng đã nhiều lần nhưng chưa bao giờ được hồi âm.
3, 4 năm nữa chứ không phải là một tối ở đó.
Rồi mình nói là có khi là họ còn sân si, họ còn nói thì thôi không cho họ trả nữa.
Nhiều lúc đem bàn đem ghế ra cản rồi mới được.
Đường kế đây là nó chạ rất là bụi, mà nó chạ không kể hết.
Có nghĩa là nó chả, nó không có trả ẩu cho tôi.
Bữa mòn hết lưới chỗ này ngã trời hết này.
Không có ra gì trơn mà.
Đền bù có cũng giá tiền là nó cũng rất là thấp.
Có mấy chục triệu trong một sổ thôi.
Mà giờ sang hết rồi, bây giờ dân coi như mấy người còn trẻ thì nó còn kiếm việc làm.
Còn những người mà không có sức lao động nữa, không có đi lò ngoài được nữa.
Thì coi như không bó tay không biết làm gì sống.
Với lý do đưa ra, việc thực hiện hỗ trợ làm cơ sở hạ tầng nói chung.
Để thu hút đầu tư là đúng.
Nhưng phải chăng chỉ nên ở những vị trí.
Và khu vực khó khăn, còn vị trí thuận lợi sát khu vực dân cư.
Và cận kề trung tâm thành phố như dự án khu nghỉ dưỡng Nghĩa Thuận.
Mà chi ngân sách đến 70 tỷ đồng để hỗ trợ làm đường thì quá khó hiểu.
Mặt khác, những sai phạm ngang nhiên của doanh nghiệp này dù đã được phản ánh.
Nhưng tại sao cho tới nay cơ quan chức năng vẫn chưa hề có động thái xử lý?
Người dân vẫn chờ đợi câu trả lời từ phía lãnh đạo tỉnh Quảng Ngãi. Chương trình.

Hình Công an Nhân dân, số 1 Lê Đức Thọ, Cầu Giấy, Hà Nội. Còn bây.
Giờ xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.